Thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2015-2020, từ năm 2015 đến nay, tỉnh Phú Thọ đã đầu tư hơn 505 tỷ đồng hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng tại các xã đặc biệt khó khăn, xã an toàn khu và các thôn bản đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Trong đó trả nợ các công trình giai đoạn trước năm 2015 là 317 công trình với tổng vốn trên 82 tỷ đồng, xây dựng mới 611 công trình với tổng vốn hơn 285 tỷ đồng, công trình lồng ghép là 286 công trình với tổng số vốn hơn 100 tỷ đồng.
Việc chú trọng hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng trên đã góp phần quan trọng trong việc giúp người dân tại các vùng khó khăn được tiếp cận và sử dụng hiệu quả các hạng mục mới như đường giao thông nông thôn, các công trình y tế giáo dục, công trình thủy lợi, công trình nhà văn hóa.
Nhà sinh hoạt cộng đồng và công trình trạm biến áp phục vụ nhu cầu điện sinh hoạt của bà con, qua đó đã giúp nâng cao đời sống tại các vùng đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.